Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế đã phát công điện yêu cầu triển khai nhiều biện pháp cấp bách ứng phó mưa lớn.
Từ sáng ngày 6 tháng 10, tuyệt đối không cho tàu thuyền ra khơi.
Kiểm tra phương án sơ tán dân những nơi có nguy cơ lũ quét, sạt lở ở vùng núi, vùng gò đồi, vùng ven sông suối, vùng ven biên, vùng trũng thấp, khu vực ngập úng đô thị để sẵn sàng di rời đến nơi an toàn.
Các công trình giao thông thủy lợi, thủy điện cũng nhận được yêu cầu trực theo dõi, triển khai phương án bảo đảm an toàn cho vùng hạ du công trình.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn, đồng thời bố trí trực 24 trên 24 giờ, sẵn sàng ứng phó với mọi diễn biến xấu của thời tiết có thể xảy ra.
Dự báo của cơ quan khí tượng thủy văn cho biết, từ ngày 6 đến ngày 9 tháng 10, lượng mưa phổ biến ở Thừa Thiên Huế sẽ từ 150 cho đến 300 mm, có nơi trên 400 mm.
Sau đó từ ngày mười đến ngày 15 tháng 10, thời tiết còn diễn biến phức tạp, mưa to kéo dài.